Hồ Ngọc Lâm lần nữa nhoài người ra phía sau, thốt ra hai chữ xin lỗi trước khi cánh cửa xe phạm đóng lại, ngăn cản tầm mắt anh ta nhìn về phía các con và người thân.
Tiếng xin lỗi ấy ở một số thời điểm sẽ khiến tâm trạng người nghe tốt lên, nhưng vào lúc này lại khiến lòng người như dao cứa.
Khi cơn ghen làm mờ lý trí.
Đối với Hồ Ngọc Lâm, sinh năm 1989, trú thôn Quan Châu, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, lúc này mà nói chính là tâm tư rối rắm với muôn ngàn nỗi hận và đủ kiểu ăn năn.
Thay vì trước đây, Lâm hận vợ vì cho rằng người phụ nữ ấy đã cho anh ta một đôi sừng, thì nay anh ta hận chính mình.
Người đàn ông bình thường nhìn mọi thứ sẽ bình thường, nhưng người đàn ông ghen, ghen đến mù quáng như Lâm.
Thì nhìn vào đầu cũng thấy có vấn đề.
Kiểu như thấy vợ vui, trong đầu Lâm sẽ nghĩ ngay đến việc vợ đang đầu mày cuối mắt với người đàn ông khác.
Nếu vợ buồn, Lâm cũng sẽ vì ghen mà trong đầu tưởng tượng ra vô vàn thứ khác.
Lý do để cơm không lành canh không ngọt của gia đình Lâm, chung quy cũng vì một chữ ghen này mà ra.
Không ít lần, chị Ngô Thị Uyên, sinh năm 1995, nhỏ to tâm sự với chồng.
Hy vọng anh ta hiểu vấn đề cũng chính là cách giải thoát cho Lâm khỏi mụ mị vì ghen.
Nhưng Lâm không để tâm.
Một người đàn ông kiên định, ghét cay ghét đắng người đàn bà không đoan chính.
Thì hà cớ làm sao lại có thể dễ dàng nghiêng ngả chỉ vì nghe đôi lời hứa hẹn thề thốt qua môi.
Một nụ cười chỉ vừa chớm nơi khóe mắt cũng vì suy nghĩ này mà tắt lịm.
Thay vào đó là dáng vẻ hằn học lạnh lùng lúc trước.
Đó là lý do khiến tần suất cãi vã của hai vợ chồng Lâm ngày càng tăng lên.
Tháng 9 năm 2023, vẫn do Lâm nghi ngờ vợ có mối quan hệ với người đàn ông khác.
Vợ chồng Lâm lại có một cuộc khẩu chiến kịch lực.
Phần Uyên ngẫm lại, cô cũng chưa từng làm gì quá giới hạn.
Cũng không có mối quan hệ nào mập mờ với người khác giới.
Nhưng ánh mắt của Lâm cứ như thể cô đã phản bội chồng.
Quá bí bách, quá mệt mỏi, Uyên chọn cách rời nhà đi một tuần.
Mục đích của Uyên là để cả hai có thời gian bình tĩnh, nghiêm túc nhìn lại mọi thứ.
Uyên muốn Lâm thay đổi để gìn giữ một mái ấm trọn vẹn cho các con.
Để các con không phải chứng kiến cảnh cha mẹ suốt ngày cãi vã xô xát.
Đặc biệt, cô không muốn các con phải đứng giữa sự lựa chọn theo mẹ hay theo cha.
Đến sáng ngày 1 tháng 10 năm 2023, Uyên điện thoại cho Lâm nhờ đến chợ Miếu Bông chở cô về nhà.
Việc Lâm chấp nhận đến đón vợ được ngầm hiểu, sóng gió đã qua.
Một tuần xa cách này ít nhiều đã khiến người chồng người cha ấy bước qua sự chấp mê bất ngộ của mình.
Người ta nói sau cơn mưa trời lại sáng, Uyên đã rất hy vọng.
Trở về nhà, ánh mắt nhìn nhau có chút sượng sùng.
Câu chuyện cũng vì thế khó vào chủ đề.
Hiểu ý nhau, cả hai chọn cách ngồi lại uống bia và nói chuyện.
Căn phòng trọ thuộc tổ 3, thôn Quang Châu, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vốn chật chội lại càng trở nên bí bách, ngột ngạt do những khúc mắc chưa được giải tỏa giữa hai vợ chồng.
Người ta nói bia ngon hay dở, ngọt hay đắng là tùy vào tâm trạng của người uống.
Như Lâm lúc này chẳng hạn, từ đầu đến cuối dư vị mang lại không gì ngoài cay đắng.
Đắng là bởi vì tâm tư của Lâm từ trước đến nay chưa bao giờ được thoải mái, cũng chưa một lần được sáng tỏ.
Trong khi Uyên tưởng rằng bữa nhậu ngày đoàn tụ sẽ hóa giải những mâu thuẫn giữa vợ chồng thì Lâm lại không.
Sự ghen tuông vẫn âm ỉ trong lòng và trí tưởng tượng của Lâm cũng theo một tuần vợ bỏ nhà đi mà nhân lên.
Lâm bắt đầu lên kế hoạch trả thù và giải thoát bằng cách sát hại vợ rồi kết thúc sự sống của bản thân.
Ngồi uống bia cùng chồng đến khoảng 14 giờ ngày 1 tháng 10, Uyên nghỉ và nói đến quán cắt tóc.
Thấy thời cơ chuẩn bị đã đến, Lâm đi đến phòng trọ của bà Bùi Thị Thu, sinh năm 1954, là mẹ của Lâm.
Cạnh phòng trọ lấy một con dao đem về giấu dưới thùng bia và tiếp tục ngồi uống bia một mình.
Chị Uyên đến quán cắt tóc nhưng thấy nhiều người nên quay về và lên giường nằm cạnh con trai là cháu Hồ Ngọc Anh.
Sinh năm 2015 để ngủ. Lúc này, Lâm cầm dao đến tác động nhiều nhát vào người chị Uyên.
Thấy mẹ bị nạn, cháu Anh hô hoán gọi chị gái và bà nội ở phòng bên cạnh qua can ngăn.
Lâm lúc này lừa giận, máu ghen dưới tác động của bia chẳng khác nào con thú lên cơn khát máu.
Càng được can ngăn, Lâm càng mất kiểm soát, Lâm đẩy tất cả mọi người ra ngoài.
Chốt cửa phòng lại rồi chạy về phía chị Uyên.
Trong lúc Uyên vùng bỏ chạy theo đường phía sau phòng trọ, Lâm chạy theo nắm chân kéo lại.
Đồng thời lấy kéo ở bếp tác động liên tiếp vào người.
Thấy vợ bất tỉnh, Lâm dùng kéo tự tác động vào bụng mình, hoàn thành kế hoạch mà y đã vạch ra trước đó.
Vậy là vì ghen, Lâm đã tước đi mạng sống của vợ bằng những nhát dao oan nghiệt.
Đẩy bản thân vào tù khiến hai đứa trẻ mất mẹ bơ vơ.
Lâm bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về tội giết người.
Phiên tòa xét xử lưu động thu hút đông đảo người dự khán.
Họ là người thân của bị hại, của bị cáo và cả những người dân trong khu vực.
Lâm từ xe Phạm bước xuống với ánh mắt bất thần trống rỗng.
Một tiếng ba trong đám đông giống như sương lạnh rót từ đỉnh đầu, khiến cả người Lâm cứng lại.
Tim Lâm cũng vì tiếng ba này mà bị bóp nghẹt, đau đớn.
Bị cáo thấy hành vi của mình như thế nào?
Có từng nghĩ đến hai đứa con, nghĩ đến cha mẹ hai bên.
Sống với nhau không hạnh phúc có thể chọn cách giải thoát ly hôn.
Vì sao bị cáo cứ cố chấp đến cùng?
Bị cáo đã có lúc nào yêu vợ đúng nghĩa chưa?
Rất nhiều câu hỏi từ hội đồng xét xử khiến Lâm ngắc ngứ nơi cuống họng.
Lời muốn nói lại chẳng thể thốt ra.
Bây giờ thì Lâm thật sự rất hối hận.
Hối hận trước đó không đối xử tốt với vợ.
Hối hận vì làm tổn thương người phụ nữ của mình.
Hối hận vì sự ích kỷ của bản thân khiến con trẻ mồ côi.
Khi nhắc đến người vợ xấu số, nhắc đến tương lai của các con, Lâm đã khóc.
Đó thực sự là giọt nước mắt của sự hối hận, ăn năn.
Cùng với lời cầu xin giảm án của đại diện người bị hại.
Lâm cũng mong được hội đồng xét xử cho cơ hội được sống.
Được trở về nhà chăm sóc nuôi dạy hai con nhỏ.
Nhận mức án trung thân từ hội đồng xét xử.
Lâm quay mặt về phía cha mẹ vợ và hai con nói lời xin lỗi.
Cậy nhờ cha mẹ thay mình nuôi các con khôn lớn.
Vãn tòa khi trời đã quá ngọ.
Nhìn những bước chân siêu vẹo của hai đứa trẻ chạy với theo bà.
Cho đến khi chiếc xe chở Phạm mất hút, ai cũng thấy đau đớn, xót xa.
ngày hai mươi ba tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn công an tỉnh lai châu cho biết
Đánh ghen gây náo loạn phố. Ngày 23 tháng 3 năm 2024, Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Công an thành phố Lai Châu đã bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự 9 đối tượng đuổi đánh nhau.
Gây dối trật tự công cộng trên phố đi bộ Hoàng Diệu, thành phố Lai Châu.
Theo Công an tỉnh Lai Châu, khoảng 19 h 45 phút ngày 21 tháng 3 năm 2024.
Công an thành phố Lai Châu nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc tại phố đi bộ Hoàng Diệu thuộc tổ 18, phường Tân Phong.
Có một số đối tượng sử dụng hung khí đuổi đánh nhau gây mất trật tự công cộng.
Gây dư luận hoang mang trong nhân dân.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương tới hiện trường làm rõ vụ việc, ngăn chặn bắt giữ các đối tượng.
Thu giữ hung khí gây án.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, ngày 21 tháng 3, Vũ Thị Xuyến, sinh năm 1984.
Trú tại tổ 2, phường Phan Xipang, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Cùng 8 người là có quan hệ họ hàng, bạn bè đi hai xe ô tô gồm Vũ Thị Ngọc.
Sinh năm 1992, Lê Thái Học sinh năm 1996, Vũ Thị Xuân sinh năm 1986.
Nguyễn Văn Linh sinh năm 1988, Nguyễn Thái Thành sinh năm 1992.
Nguyễn Đức Mạnh sinh năm 1995, Nguyễn Thái Thịnh sinh năm 1968.
Vũ Thị Mơ, sinh năm 1972, cùng chú tại tỉnh Lào Cai, đến thành phố Lai Châu.
Tìm HHP là chồng của Xuyến để nói chuyện.
Xuyến nghi ngờ P đến thành phố Lai Châu để quan hệ tình ái với chị NTH.
Sinh năm 1984, trú tại tổ 18 phường Tân Phong, thành phố Lai Châu.
Nhóm của Xuyến đến khu vực nhà hát, thấy P đang ăn cơm cùng hai.
Con của Hát. Trong khi Xuyến to tiếng với P thì Phạm Thị Ngọc Yến.
Sinh năm 1985, trú tại tổ 18 phường Tân Phong, em dâu của Hát đến.
Hai người đã xảy ra cãi vã rồi Yến gọi thêm chồng là Nguyễn Trung Hiếu.
Sinh năm 1986, em trai ruột của Hát đến hỗ trợ.
Hiếu cùng em họ là Đỗ Anh Tuấn sinh năm 1994, trú tại xã Vĩnh Kiên.
Huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái cùng đến trợ giúp Yến.
Tiếp đó, hai bên lời qua tiếng lại.
Tiếp đó Hiếu dùng tay đấm Lê Thái Học.
Thế vậy, 7 người trong nhóm Xuyến lao vào dùng ghế nhựa và một số vật cứng.
Liên tiếp đánh Hiếu ngã ra đường, bị thương ở nhiều vị trí trên người.
Lúc này Tuấn chạy về nhà Hiếu, lấy một chiếc búa và một con dao dài 60 cm quay lại.
Dùng sống dao đánh vào lưng Lê Thái Học.
Sau đó Tuấn đưa chiếc búa sắt cho Hiếu đuổi, dùng tay chân đánh Thành, Linh trong nhóm Xuyến.
Sự việc làm náo loạn khu phố, có nhiều người dân quay clip đăng lên mạng xã hội.
Gây dư luận hoang mang trong cộng đồng.
Sau đó, do có nhiều người can ngăn và thấy có lực lượng công an đến.
Nhóm hỗn chiến đã tự giải tán, Hiếu và ba người trong nhóm Xuyến là Học, Thành, Linh.
Bị thương tích nhẹ vùng lưng, chân tay đầu.
Quá trình cơ quan công an điều tra, thu thập chứng cứ, Hiếu về nhà cố thủ.
Đến sáng ngày 22 tháng 3 mới mở cửa chấp hành theo yêu cầu của Công an thành phố Lai Châu.
Làm việc, giao nộp hung khí là dao và búa sắt.
Đỗ Anh Tuấn cũng bỏ trốn, nhưng hôm sau đã đến công an thành phố Lai Châu trình diện.
Trong ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lai Châu đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với 9 đối tượng tham gia gây rối trật tự công cộng.
Gồm Vũ Thị Xuyến, Vũ Thị Xuân, Lê Thái Học, Nguyễn Thái Thành, Lê Anh Tuấn.
Nguyễn Trung Hiếu, Nguyễn Thái Thịnh, Nguyễn Đức Mạnh, Nguyễn Văn Linh.
Để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.